Tại thành phố Con Tum, Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện quốc gia vừa phối hợp với Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Con Tum tổ chức chương trình Hành trình đỏ.
Đây là lần thứ 5 chương trình này được tổ chức tại tỉnh Con Tum.
Với chủ đề Hành trình đỏ năm 2020, giọt hồng Bắc Tây Nguyên, tại lễ phát động đã có hàng trăm cán bộ công chức và các đoàn viên thanh niên trên địa bàn đăng ký tham gia hiến máu tình nguyện.
Ước tính thu đạt 300 đến 350 đơn vị máu. Toàn bộ số máu trên được chuyển về Ngân hàng Máu Sống tỉnh Kon Tum để phục vụ cho cấp cứu và các bệnh nhân thiếu máu.
Theo Ban chỉ đạo vận động hiến máu tình nguyện tỉnh Kon Tum, từ đầu năm 2020 đến nay đã tiếp nhận 3.300 đơn vị máu.
Đến hết năm 2020, Ban chỉ đạo vận động hiến hơn 5.000 đơn vị máu, cung cấp cho ngân hàng máu sống của tỉnh Kon Tum, phục vụ việc cấp cứu cho các bệnh nhân cần máu.